Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Bộ Y tế tổ chức hội nghị thường niên câu lạc bộ giám đốc các bệnh viện khu vực phía Nam lần thứ 19 năm 2020 với chủ đề.
Công nghệ 4.0 trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe và chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống dịch covid.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Y tế, lãnh đạo tỉnh Bình Định và hơn 700 đại biểu đến từ 22 tỉnh thành khu vực phía Nam và tỉnh Bình Định.
Câu lạc bộ là diễn đàn về công tác quản lý được các bệnh viện thành niên duy trì và tích cực tham gia.
Hội nghị lần thứ 19 năm 2020 tập trung tham khảo cách quản lý bệnh viện của các nước tiên tiến trên thế giới.
Tham khảo ý kiến các cơ sở y tế phía Nam, kết hợp với các chủ đề ngành y tế cả nước quan tâm.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đối với sự nghiệp phát triển y tế.
Các chính sách của Bộ Y tế đã và đang triển khai, chia sẻ kinh nghiệm quản trị bệnh viện.
Qua đó giúp các giám đốc bệnh viện áp dụng thực tế, cải tiến chất lượng phục vụ bệnh nhân tại đơn vị đạt hiệu quả.